Và theo dõi 2 ngày sau có thể khám lại. Còn nếu như nhiễm khuẩn rốn đó là nhiễm khuẩn rốn nặng thì bắt buộc em bé phải ở lại cơ sở y tế để điều trị kháng sinh toàn thân. Xin cảm ơn những chia sẻ rất là hữu ích của bác sĩ Đinh Phương Anh trong chương trình Sức khỏe 365 hôm nay ạ. Trẻ trong giai đoạn từ lúc mới sinh ra cho đến 30 ngày tuổi được gọi là sơ sinh. Trong giai đoạn này, trẻ có thể trạng rất yếu, hệ miễn dịch còn chưa hoàn thiện.
Nếu không được chăm sóc cẩn thận và theo dõi sát sao, trẻ rất dễ mắc các bệnh liên quan đến hệ thần kinh.
Não bộ, gây ảnh hưởng đến quá trình phát triển của trẻ, có thể khiến trẻ bị suy dinh dưỡng.
Chậm phát triển trí tuệ, khoa sơ sinh hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Quy tụ các bác sĩ giàu kinh nghiệm và luôn đặt y đức lên hàng đầu.
Cùng hệ thống cơ sở vật chất, trang thiết bị tiên tiến hiện đại.
Hệ thống kiểm soát nhiễm khuẩn tiêu chuẩn quốc tế giúp phụ huynh an tâm và bé yêu được đảm bảo điều kiện an toàn cao nhất.